Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ cháu bé 2 tuổi bị bạo hành tại Lâm Đồng.
Trước đó, một bé gái 2 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch do chấn thương sọ não và dập phổi.
Nghi do bạo hành.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Huỳnh Thị Thanh Hằng và Vương Ngọc Thảo Vi.
Cùng chú tại thành phố Đà Lạt về tội hành hạ người khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 2 năm 2022, bé gái được mẹ gửi cho một cô giáo mầm non.
Trú tại thành phố Đà Lạt chăm sóc và cho đi học với giá 7 triệu đồng một tháng.
Cho đến ngày 25 tháng 6, cô giáo này giao bé cho Vi trông giữ chăm sóc với tiền công là 2 triệu đồng một tháng.
Trong quá trình trông giữ bé, đối tượng Vi và Hằng đã nhiều lần đánh đập khiến cháu bé nguy kịch.
Phải vào bệnh viện cấp cứu.
Qua chẩn đoán bé gái bị chấn thương sọ não.

Chuyển ngay bé gái đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để được phẫu thuật cấp cứu.
Và tại đây các bác sĩ thấy trên người cháu bé có nhiều vết bầm tím từ đầu đến chân.
Qua đó xác định các vết thương trên người bé không phải do bị ngã mà có dấu hiệu của bạo hành.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.